Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa nhắc nhở hàng loạt công trình, dự án giao thông chậm tiến độ trên địa bàn.
Ban quản lý đầu tư các công trình giao thông thành phố cần phối hợp với quận Tân Bình.
Đẩy nhanh công tác bồi thường giải phóng mặt bằng, xây dựng chi tiết tiến độ thực hiện.
Đối với dự án cải tạo, mở rộng một số tuyến đường xung quanh cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Như Trần Quốc Hoàng, Thăng Long, Hoàng Hoa Thám nhằm giải tỏa ùn tắc khu vực này.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu đẩy nhanh tiến độ thi công đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Trục đường cửa ngõ có lưu lượng xe đông, thường xuyên xảy ra ngập.
Cần thi công cuốn chiếu cho phù hợp với thực tế, riêng hệ thống thoát nước.
Phải hoàn thành trong tháng 10 năm nay.
Một số công trình khác tại khu vực cửa ngõ Tây Bắc như hầm chui An Sương.
Dự án mở rộng đường Nguyễn Duy Trinh, quận 9 cũng bị nhắc nhở đôn đốc đẩy nhanh tiến độ.